Sau đó sang đến ngày mai, vùng thấp nóng tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Miền Bắc trở lại với tiết trời không mưa, nắng mạnh từ sớm, với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai tăng thêm từ 2 đến 3 độ.
Phổ biến trong khoảng từ 35 cho đến 37 độ.
Riêng khu vực các tỉnh Hòa Bình và các tỉnh Đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ cao hơn, dao động từ 36 cho đến 38 độ, trời nóng gắt trở lại.
Với miền Trung, ngày mai tiếp tục là chuỗi ngày nắng nóng diện rộng.
Dự báo từ Thanh Hóa trở vào cho đến Khánh Hòa.
Có mức nhiệt đều cao từ 36 cho đến 38 độ.
Ở khu vực vùng núi phía Tây như là tại Tương Dương, Quỳ Hợp, Hương Khê hay là Tuyên Hóa.
Nhiệt độ sẽ ở mức nắng nóng đặc biệt gai gắt là trên 39 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam tiếp tục duy trì hoạt động ngày một mạnh hơn.
Mưa rông mà nó mang tới cho Tây Nguyên và Nam Bộ cũng nhiều và lâu hơn.
Trong đêm nay, ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ còn có mưa rải rác.
Ngày mai khoảng thời gian từ sáng cho đến 13 giờ.
Hai khu vực này tạm thời giảm mưa, có nắng nhưng gián đoạn.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên rơi vào khoảng từ 30 cho đến 33 độ.
Còn ở Nam Bộ nhiệt độ là từ 32 cho đến 34 độ.
Đến sau 13 giờ, mây đối lưu phát triển mạnh, gây mưa rào và rông nhiều nơi như Đắk Lắc hay Đắk Nông.
Khu vực Nam Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Người dân cũng cần phải lưu ý tới hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
Trên biển, vùng áp thấp nhiệt đới ở khu vực phía đông của Philippines vẫn đang có xu hướng mạnh lên.
Và di chuyển hướng về phía biển đông nước ta.
Khoảng ngày mai nó sẽ đi vào Biển Đông, trở thành cơn áp thấp nhiệt đới đầu tiên.
Ảnh hưởng tới nước ta trong mùa bão lũ năm nay.
Còn ở các vùng biển phía Nam, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Gió Tây Nam cũng tăng dần lên ở mức cấp 4 đến cấp 5, mưa rông xuất hiện nhiều nơi.
Tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km, kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé